Ngách 8/43, 8/11/36/46 tổ 6, ngõ 8/11/36/193 tổ 5 sau đình làng và ngõ 8/11/150/4 đến 8/11/112 đến 8/11/92 thuộc tổ 5. Như vậy, tính cả ổ dịch Phú Đô mới phát hiện, Hà Nội đã có tới 125 điểm phong tỏa do liên quan đến ca mắc COVID-19, tăng vọt so với 2 ngày trước đó. Tổng cộng có 867 trường hợp F0 đang điều trị tại các cơ sở y tế trên địa bàn.
Theo thông tin từ Sở Y tế Hà Nội, giai đoạn thực hiện nghị quyết 128 NQCP đến nay, 11 tháng 10 đến hết ngày 8 tháng 11, toàn thành phố có 1.088 ca mắc COVID-19, trung bình 41,9 ca một ngày, trong đó 411 ngoài cộng đồng, 37,8%. 514 tại khu cách ly 47,2%, 142 tại khu phong tỏa 13,1%, 21 ca nhập cảnh 1,9%. Thành phố hiện có 13 chùm ca bệnh sau. Một chùm ca bệnh tại khu công nghiệp Đại Tư, quận Long Biên ghi nhận 37 ca mắc. Trong ngày 8 tháng 11 ghi nhận 11 ca mắc mới. Hai chùm ca bệnh mới tại đường Trần Duy Hưng, quận Cầu Giấy.
tại khu phong tỏa mười ba một năm trăm mười bốn tại khu phong tỏa mười ba một năm trăm mười bốn tại khu phong tỏa mười ba một năm trăm mười bốn tại khu phong tỏa mười ba một năm trăm mười bốn tại khu phong tỏa mười ba một năm trăm mười bốn tại khu phong tỏa mười ba một năm trăm mười bốn tại khu phong tỏa mười ba một năm trăm mười bốn tại khu phong tỏa mười ba một năm trăm mười bốn tại khu phong tỏa mười ba một năm trăm mười bốn tại khu phong tỏa mười ba một năm trăm mười bốn tại khu phong tỏa mười ba một năm trăm mười bốn tại khu phong tỏa mười ba một năm trăm mười bốn tại khu phong tỏa mười ba một năm trăm mười bốn tại khu phong tỏa mười ba một năm trăm mười bốn tại khu phong tỏa mười ba
Tại huyện Quốc Oai đã ghi nhận 150 ca mắc, trong ngày 8 tháng 11 năm 2021 ghi nhận một ca mắc mới. 9.
Chùm ca bệnh tại Thủ Lệ Ngọc Khánh, quận Ba Đình ghi nhận 16 ca mắc.
Trong ngày 8 tháng 11 ghi nhận 6 ca mắc mới. 10.
Chùm ca bệnh tại Ô Chợ Dừa, quận Đống Đa đã ghi nhận 41 ca mắc, 3 ngày chưa ghi nhận ca mắc mới.
Chùm ca bệnh mới tại xã An Khánh, huyện Hoài Đức đã ghi nhận 14 ca mắc, 4 ngày chưa ghi nhận ca mắc mới. 12.
Chùm ca bệnh tại Lĩnh Nam, quận Hoàng Mai đã ghi nhận 34 ca mắc. Trong ngày 8 tháng 11 năm 2021, ghi nhận 8 ca mắc mới. 13.
Chùm ca bệnh tại đường Lê Đức Thọ, quận Nam Từ Liêm đã ghi nhận 12 ca mắc, 2 ngày qua chưa ghi nhận ca mắc mới.
Về công tác giám sát người về từ các tỉnh thành phố, tổng số có 12.027 người về Hà Nội.
Trong đó đi bằng máy bay 7.336 người, tàu hỏa 1.692 người, ô tô xe khách 1.785 người, phương tiện cá nhân 1.214 người.
Trong đó ghi nhận 100 trường hợp dương tính về từ Thành phố Hồ Chí Minh 64, Đồng Nai 9, Bình Dương 7, Hà Giang 5, Nam Định 3, Hà Nam 3, Phú Thọ 2, Quảng Ngãi 2, Tây Ninh 1, Bắc Giang 1, Đắk Lắk 1, Phú Quốc 1, An Giang 1.
Trong số các ca dương tính được phát hiện.
Về từ các tỉnh thành trên có 61 người tiêm đủ 2 mũi, 21 người tiêm một mũi, 8 người chưa tiêm và 7 người chưa đến tuổi tiêm chủng.
Cũng theo thống kê từ Sở Y tế Hà Nội, toàn thành phố hiện có 125 điểm đang phong tỏa, 867 trường hợp F đang điều trị tại các bệnh viện trên địa bàn.
Với số ca mắc tăng vọt như hiện tại, nhiều người đặt ra câu hỏi tại sao Hà Nội chưa cho F0, F1 thực hiện cách ly và điều trị COVID tại nhà?
Như một số tỉnh thành đang thực hiện.
Trả lời cho thắc mắc này, lãnh đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội cho biết, đây chưa phải thời điểm thích hợp.
Hà Nội vẫn đủ nguồn lực cho bệnh nhân nhiễm bệnh và tiến hành điều trị và cách ly tập trung.
Phân tích rõ hơn, theo vị lãnh đạo này, trước hết dù ca bệnh gia tăng nhanh trong thời gian trở lại đây.
Nhưng Hà Nội vẫn đảm bảo đủ nguồn lực để cách ly F1 và điều trị F tập trung.
Nguyên nhân thứ hai, theo vị này, đặc thù Hà Nội đất chật người đông.
Nhiều trường hợp các f khó có thể đảm bảo đủ điều kiện an toàn khi tiến hành cách ly điều trị tại nhà.
Lãnh đạo CDC Hà Nội cho hay, để thích ứng với dịch COVID-19, Hà Nội đang xây dựng phương án điều trị các F.
Không có triệu chứng tại các trạm y tế lưu động để giảm tải cho các bệnh viện.
Mỗi quận huyện xã phường sẽ có các trạm y tế lưu động để phục vụ công tác điều trị f không triệu chứng.
Ngày 6 tháng 11, Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 quận Ba Đình đã tổ chức diễn tập hoạt động.
Của mô hình trạm y tế lưu động tại phường Giảng Võ.
Trạm y tế lưu động phường Giảng Võ được bố trí với đủ các phòng, khu vực làm việc như.
Bàn tiếp đón, khu vực xét nghiệm covid mười chín, khu vực cấp cứu, khu vực khám bệnh, phòng cách ly tạm thời.
Phòng trực, phòng nghỉ của cán bộ.
Trạm được trang bị đầy đủ các trang thiết bị y tế, thuốc, vật tư phòng dịch.
Trang thiết bị văn phòng phục vụ đáp ứng công tác phòng chống dịch bệnh.
Và chăm sóc sức khỏe ban đầu cho người dân.
Trạm y tế lưu động này có 5 nhiệm vụ chính gồm quản lý, theo dõi người mắc covid mười chín tại nhà.
Và cộng đồng, xét nghiệm covid mười chín, tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Truyền thông về covid mười chín, khám điều trị cấp thuốc cho người mắc các bệnh khác.
Trước đó, quận Thanh Xuân cũng đã thành lập 11 trạm y tế lưu động.
Nhằm tăng cường chống dịch COVID-19 trong cộng đồng.
Kết nối giữa chăm sóc quản lý người nhiễm covid mười chín tại nhà với chăm sóc tại bệnh viện.
Trạm y tế lưu động được trang bị đầy đủ bình oxy phục vụ tại chỗ.
Bình oxy nhỏ để mang đến nhà người dân, máy đo SPO2, bóng ambu.
Test xét nghiệm nhanh covid mười chín, trang phục bảo hộ phòng chống lây nhiễm sars cov hai.
Chuyển sang thông tin tại tp hcm, từ ngày 29 tháng 10 đến nay.
Tp hcm phát hiện hơn 6 trường hợp F.
Cùng với đó là hàng loạt các ổ dịch mới chưa rõ nguồn lây.
Trong khi một số quận huyện đã giảm cấp độ dịch xuống vùng an toàn.
Thì huyện Nhà Bè và Cần Giờ lại tăng cấp độ dịch lên cấp 3.
Sở Y tế tp hcm đã lên tiếng lý giải về vấn đề này.
Giải thích nguyên nhân vì sao huyện Cần Giờ và Nhà Bè có số ca mắc mới tăng.
Và cấp độ dịch tăng lên cấp ba.
Bác sĩ Nguyễn Hoài Nam, Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm cho biết.
Tại huyện Nhà Bè có hai khu công nghiệp gồm Hiệp Phước và khu công nghiệp Long Hậu.
Khu công nghiệp này gần Long An.
Hiện nhiều công nhân ở các khu công nghiệp này.
Sau khi làm việc được xét nghiệm test nhanh có kết quả dương tính.
Các trường hợp này sau khi được phát hiện đã trở về địa phương cách ly.
Do khu công nghiệp chưa có các khu cách ly tập trung riêng.
Hiện Nhà Bè ở cấp độ 2 nhưng nguy cơ cũng rất cao.
Riêng tại huyện Cần Giờ, phần lớn người dân tại huyện Lý Nhơn.
Có làm việc tại khu công nghiệp Long Hậu.
Sau khi phát hiện là F đã trở về địa phương cách ly.
Nên khiến tỷ lệ F tăng ở địa phương này.
Như vậy là hai huyện tăng số ca dương tính.
Là do nhóm công nhân trong khu công nghiệp.
Bác sĩ Nam cho biết để kiểm soát F có xu hướng tăng trở lại.
Tp hcm hiện đang thực hiện xét nghiệm giám sát.
Để phát hiện kịp thời f, xử lý ổ dịch phù hợp.
Không để lan rộng ra cộng đồng.
Không để ảnh hưởng đến đời sống sinh hoạt của người dân.
Tại các khu dân cư, thành phố đang tổ chức xét nghiệm ngẫu nhiên.
Với các khu vực nguy cơ như chợ, bến xe, siêu thị.
Cơ sở bảo trợ xã hội và nhóm nguy cơ khác.
Bên cạnh đó, xét nghiệm các hộ gia đình trong khu vực điều tra dịch tễ.
Theo quy trình xử lý f trong cộng đồng.
Tại các cơ sở sản xuất kinh doanh.
Thực hiện xét nghiệm ngẫu nhiên với người lao động.
Có nguy cơ cao với tần suất tỷ lệ tùy theo cấp độ dịch.
Liên quan đến các gói thuốc ABC.
Tp hcm có tổng số 264.500 túi thuốc f.
Hiện đã cấp cho trung tâm y tế quận huyện và trạm y tế lưu động.
Là 213.076 túi, còn 51.424 túi thuốc AB.
Thời gian tới, tùy theo tình hình dịch bệnh.
Thành phố sẽ mua thêm 100.000 túi theo kế hoạch đề ra trước đó.
Riêng gói thuốc C Monupiravir, thành phố được Bộ Y tế cấp 50.000 túi.
Trong đó đã cấp 28.583 túi cho F, còn 21.417 túi.
Về thành lập các trạm y tế lưu động, thành phố đã lập 550 trạm.
Do bác sĩ quân y hỗ trợ kết hợp với 312 trạm y tế phường xã.
Đã chăm sóc kịp thời cho f tại nhà.
Giúp người dân an tâm điều trị.
Việc duy trì trạm y tế lưu động rất cần thiết.
Hiện nay, với địa phương F cao vẫn phải duy trì trạm y tế lưu động.
Đảm bảo một trạm chăm sóc 50 f.
Ngành y tế sẽ giao cho các bệnh viện trên địa bàn gồm bệnh viện công lập.
Ngoài công lập cũng như phòng mạch, phòng khám tư.
Lên phương án để tham gia trạm y tế lưu động khi lực lượng quân y rút về.
Về cách ly cho F hiện nay, Sở Y tế yêu cầu các địa phương thành lập.
Các bệnh viện giã chiến cũng như khu cách ly cho các quận huyện.
Riêng tại khu công nghiệp để đảm bảo an toàn nên có một khu cách ly riêng.
Thưa quý vị, trong khi tình hình dịch COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Điểm nóng của đợt bùng phát dịch thứ tư đã dần hạ nhiệt.
Hầu hết hoạt động cần thiết đã được khôi phục lại.
Thì những địa phương khác thuộc khu vực phía Nam.
Phải đối mặt với nguy cơ bùng phát dịch COVID-19.
Từ kinh nghiệm của tp hcm, hãy cùng nhìn lại và rút ra bài học chống dịch.
Cho các tỉnh thành đang đối mặt với nguy cơ bùng dịch hiện tại.
Từ những ngày đầu tháng 11, một số tỉnh thành phố thuộc khu vực Nam Bộ.
Đã trở thành những địa phương có số ca mắc covid mười chín cao nhất cả nước mỗi ngày.
Theo báo cáo của Bộ Y tế.
Trong đó tình hình dịch bệnh của khu vực Đông Nam Bộ đã nóng lên.
Khi Đồng Nai và Bình Dương đều ghi nhận khoảng 1.000 ca mắc mới mỗi ngày.
Tại khu vực Tây Nam Bộ, hàng loạt những địa phương như Long An, Tiền Giang.
Bạc Liêu, Sóc Trăng, Cần Thơ, Đồng Tháp.
có tốc độ gia tăng ca mắc covid mười chín ở mức cao.
với hàng trăm F được ghi nhận trong vòng 24 giờ.
Một số địa bàn đã nâng cấp độ phòng chống dịch, thực hiện phong tỏa cục bộ.
Tại một số khu vực để ngăn chặn nguồn lây.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế.
Chia sẻ với việc nới lỏng các biện pháp giãn cách, mở cửa lại các hoạt động.
Việc số ca nhiễm SARS-CoV-2 tăng ở một số tỉnh thành là điều sẽ xảy ra.
Vấn đề chính của các tỉnh thành phố phía Nam là phải đánh giá dự báo được diễn biến dịch covid mười chín.
Và có biện pháp cụ thể theo từng địa bàn, từng nhóm nguy cơ.
Khi các hoạt động được mở cửa, đi lại tăng lên thì sự tiếp xúc giao lưu giữa người với người cũng tăng.
Trong bối cảnh dịch bệnh ở nhiều địa phương còn phức tạp.
Sự di chuyển của người dân từ tỉnh này về tỉnh khác tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch covid mười chín.
Ông Trần Đắc Phu phân tích trong đợt bùng phát dịch lần thứ tư vừa qua.
Nhiều địa phương có dịch covid mười chín đã ngấm sâu lan rộng trong cộng đồng.
Nhiều trường hợp F không có triệu chứng, không biết mình đã mắc covid mười chín nên vẫn di chuyển về địa phương khác.
Và gây lây lan dịch bệnh.
Việc kiểm soát người di chuyển bằng máy bay, tàu hỏa có thể làm được.
Tuy nhiên, đối với đường bộ lại là vấn đề lớn.
Thời gian qua chúng ta đã thấy nhiều người di chuyển bằng đường bộ về địa phương.
Không chịu cách ly, không khai báo gây ra những vấn đề bất cập trong phòng chống dịch.
Bên cạnh nguồn lây từ bên ngoài, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng đề cập tới những nguồn lây.
Đã có sẵn trong từng địa phương chưa được phát hiện, khi chưa được nhận diện.
Ngăn chặn nguồn trong thời gian giãn cách xã hội, các f sẽ âm thầm phát triển.
Và có điều kiện để bùng phát khi nới lỏng các biện pháp giãn cách.
Đối với các tỉnh thành khu vực phía Nam, các địa phương sẽ gặp nhiều thách thức.
Bởi y tế cơ sở có những khó khăn, tỷ lệ tiêm chủng vaccine covid mười chín còn thấp.
Đặc biệt về tốc độ ứng phó đối với các tỉnh thành chưa xảy ra dịch COVID-19 trước đó.
Nên chưa có nhiều kinh nghiệm xử lý tình huống phức tạp.
Hiện tại, các địa phương vẫn phải thực hiện chiến lược ngăn chặn phát hiện.
Cách ly, khoanh vùng dập dịch và điều trị hiệu quả.
Trong tình hình mới, các địa phương chỉ thay đổi từng biện pháp cụ thể của chiến lược trên cho phù hợp.
Công tác xét nghiệm không chỉ giúp ngành y tế xác định được F, xác định ổ dịch.
Mà còn là cơ sở để đánh giá nguy cơ, đưa ra biện pháp đáp ứng phù hợp.
Tránh ảnh hưởng đến kinh tế và an sinh xã hội.
Đối với việc ngăn chặn nguồn lây, cần thực hiện trong phạm vi càng hẹp càng tốt.
Nguy cơ đến đâu phong tỏa đến đó, tránh tình trạng trong chặt ngoài lỏng.
Bên cạnh đó, việc mở lại các hoạt động cũng cần xem xét hạn chế.
Mở lại có điều kiện, không thể buông lỏng thả trôi, một điều tất cả các địa phương.
Cần hướng đến trong việc phòng chống covid mười chín hiện nay là giành được thế chủ động.
Thế chủ động đó sẽ đòi hỏi các địa phương phía Nam cần có kịch bản kiểm tra.
Đánh giá năng lực ngành y tế dựa trên các dự báo về tình hình dịch covid.
Mục tiêu mấu chốt khi nới lỏng các biện pháp giãn cách trong bối cảnh không zero covid.
Là không để có bệnh nhân chuyển nặng, không quá tải hệ thống y tế, số ca tử vong ở mức thấp nhất.
Một trong những phần việc trọng tâm của tỉnh thành phía Nam trong bối cảnh hiện nay.
Là tăng cường năng lực của hệ thống y tế, hệ thống điều trị cần tính toán số lượng giường điều trị.
Tiếp nhận, giường hồi sức, cung ứng oxy và số cán bộ nhân viên y tế đủ để can thiệp ngay đối với những f có nhu cầu.
Hệ thống y tế cơ sở, y tế dự phòng cần đảm bảo để tiếp cận người bệnh trong thời gian sớm nhất.
Làm giảm nguy cơ chuyển nặng, nguy cơ tử vong và giảm áp lực lên hệ thống điều trị tuyến trên.
Việc xác định dịch COVID-19 có gây quá tải hệ thống y tế ở một số địa phương.
Một khu vực hay không cũng phụ thuộc vào tốc độ tiêm chủng và tỷ lệ tiêm vaccine.
Việc tiêm chủng vaccine đóng vai trò quan trọng trong việc đưa ra những phương án ứng phó với dịch bệnh.
Vaccine là biện pháp bền vững nhất trong bối cảnh hiện tại để phòng chống covid mười chín.
Tuy nhiên, việc tiêm chủng cần tối thiểu 14 ngày để phát huy hiệu quả.
Mặt khác, ngay cả khi đạt được độ phủ vaccine COVID-19 ở mức độ tương đối.
Các địa phương vẫn phải phát hiện sớm ca mắc trong cộng đồng.
Bên cạnh đó, trong trường hợp dịch COVID-19 diễn biến phức tạp.
Nếu công tác an sinh xã hội không được đảm bảo.
Thì các biện pháp về mặt y tế cũng sẽ không phát huy được hiệu quả.
Đối với từng địa phương, mỗi nơi sẽ là những đặc điểm về nguy cơ xâm nhập lây lan.
Bùng phát tỷ lệ tiêm chủng không giống nhau.
Để đạt được kết quả tốt nhất và giảm thiểu hạn chế.
Bất cập trong công tác phòng chống dịch.
Các địa phương cần hiểu rõ, đưa ra cách đáp ứng cụ thể.
Dựa trên tình hình, kinh nghiệm và những vấn đề đặc thù của riêng mình.
Tp hcm đã trải qua đợt dịch lịch sử.
Hiện tại các hoạt động đời sống xã hội đã dần trở lại bình thường.
Sau gần 5 tháng phương tiện công cộng đóng cửa.
Đường phố Tp hcm bắt đầu xuất hiện trở lại.
Hình ảnh xe buýt chạy bon bon trên đường.
Điều này khiến người dân Thành phố Hồ Chí Minh không khỏi thích thú.
Hiện tại tp hcm có 40 tuyến xe buýt trợ giá được khôi phục hoạt động.
Dự kiến đến 15 tháng 11, toàn bộ các tuyến xe buýt có trợ giá.
Sẽ được hoạt động trở lại để phục vụ người dân.
Điều này khiến người dân không khỏi vui mừng.
Giải quyết những bất tiện khi không có phương tiện công cộng.
Tại thành phố đông dân nhất nhì đất nước.
Với các tuyến xe buýt không trợ giá hoạt động ở tp hcm.
Doanh nghiệp khai thác rà soát khi đảm bảo các điều kiện.
Sẽ đăng ký thời gian và phương án khôi phục các tuyến.
Riêng những tuyến buýt không trợ giá liên tỉnh.
Việc mở lại sẽ được phối hợp với các địa phương để triển khai.
Thưa quý vị, sau miền Nam thì miền Tây hiện đang là điểm nóng của dịch COVID-19.
Trong đó, hai tỉnh An Giang và Cần Thơ đã ghi nhận ca mắc tăng kỷ lục.
An Giang trở thành địa phương có số ca mắc trong ngày cao nhất vùng.
Còn Cần Thơ đã vượt mốc 10.000 F.
Theo số liệu mới nhất, Cần Thơ ghi nhận 400 ca nhiễm SARS-CoV-2 mới.
Tăng 30 ca so với ngày hôm qua.
Số ca mắc covid mười chín ở Cần Thơ từ ngày 8 tháng 7 đến nay là 10.119 ca cộng đồng.
An Giang ghi nhận 560 trường hợp, tăng 29 ca so với ngày hôm qua.
Tổng số trường hợp mắc covid mười chín từ ngày mười năm tháng 4 đến nay là mười bốn.

có mười chín trường hợp tái dương tính
Các địa phương khác cũng ghi nhận số ca mắc tăng cao, nhiều ổ dịch cộng đồng.
Đồng Tháp ghi nhận 351 ca mắc mới, tăng 62 ca so với hôm qua.
Gồm có 20 ca về từ vùng dịch, 49 ca trong các cơ sở cách ly y tế.
ca trong khu phong tỏa, 80 ca trong cộng đồng.
Tiền Giang ghi nhận 392 ca, tăng 59 ca mắc covid mười chín mới.
Trong đó có 55 ca.
Trong cộng đồng, 324 ca trong khu cách ly và 13 ca trong khu phong tỏa.
Sóc Trăng ghi nhận 296 trường hợp mắc covid mười chín, giảm 2 ca.
Trong đó có 123 trường hợp là F1 chuyển thành F.
Chín trường hợp về từ vùng dịch, tất cả đã được quản lý trước đó.
136 trường hợp phát hiện qua sàng lọc tại cộng đồng.
28 trường hợp phát hiện trong khu vực phong tỏa.
Từ cuối tháng 4 đến nay, tỉnh này ghi nhận 7.575 f.
Trong đó 4.873 trường hợp được điều trị khỏi bệnh.
Kiên Giang phát hiện 291 f, giảm 72 ca.
Trong đó có 36 ca cộng đồng, 26 ca trong khu cách ly.

Tổng ca mắc trong đợt dịch là 12.766, đã điều trị khỏi 9.307 ca.
Bạc Liêu có 230 trường hợp có kết quả RT PCR khẳng định dương tính.
Với virus sars cov hai giảm 67 ca.
Trong đó có 77 trường hợp dương tính ghi nhận tại cộng đồng.
Vĩnh Long ghi nhận 149 ca.
Tăng 21 ca so với ngày hôm qua.
Trong đó 111 trường hợp qua xét nghiệm sàng lọc diện rộng tại thành phố Vĩnh Long.
24 trường hợp qua khám và sàng lọc tại cơ sở y tế.
Và 14 trường hợp là F1 được cách ly trước đó.
Trà Vinh ghi nhận 77 ca mắc mới, tăng 2 ca so với ngày hôm qua.
Trong đó có 48 ca cộng đồng.
Đến nay, Trà Vinh đã ghi nhận 3.471 ca mắc.
Trong đó điều trị khỏi 2.149 trường hợp, 27 trường hợp tử vong.
Bến Tre ghi nhận có 43 ca mắc covid mười chín.
Tổng ca mắc toàn tỉnh là 2.852 ca.
Trong đó 2.153 ca được chữa khỏi đã xuất viện.
Ca tử vong và 646 ca đang được điều trị.
Quý vị, với số F0 tăng mạnh từ 200 đến 400 ca mỗi ngày.
Liên tục ghi nhận ổ dịch mới trong khu dân cư, doanh nghiệp.
Cần Thơ đã siết chặt nhiều biện pháp phòng chống dịch.
Nâng cấp độ dịch lên mức cao nhất ở một số khu vực.
Thành phố Cần Thơ xác định dịch ở cấp độ 3.
Kể từ giờ ngày 11 tháng 11.
Trong đó 5 quận huyện ở cấp độ hai.
Gồm quận Cái Răng và các huyện Phong Điền, Cờ Đỏ, Vĩnh Thạnh và Thới Lai.
Bốn quận dịch ở cấp độ 3 gồm Ô Môn, Bình Thủy, Ninh Kiều và Thốt Nốt.
Cụ thể, thành phố có 16 đơn vị xã phường thị trấn ở cấp độ 1.
Năm đơn vị ở cấp độ 2, 14 đơn vị ở cấp độ 3 và 8 đơn vị ở cấp độ 4.
Ubnd tp Cần Thơ yêu cầu Sở Y tế chủ trì.
Phối hợp với các cơ quan đơn vị địa phương có liên quan xây dựng quy trình.
Về phát hiện và xử lý f tại cộng đồng, doanh nghiệp, nhà máy, xí nghiệp.
Cơ sở sản xuất kinh doanh, cơ sở dịch vụ, chợ, bệnh viện, trường học, cơ quan đơn vị.
Thành phố Cần Thơ xây dựng kế hoạch đảm bảo các điều kiện y tế khi có dịch bùng phát.
Tổ chức đưa vào hoạt động các trạm y tế lưu động và tổ chức chăm sóc, quản lý f tại nhà.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ, những ngày qua, thành phố chuyển sang trạng thái bình thường mới.
Cần Thơ với vai trò trung tâm kinh tế văn hóa của vùng nên đã tiếp nhận lượng lớn người dân.
Các tỉnh thành khác đến công tác, khám chữa bệnh.
Từ ngày 22 tháng 10, số F ghi nhận tăng mạnh từ 200 lên 400 ca mỗi ngày.
Cần Thơ liên tục ghi nhận ổ dịch mới tại các con hẻm, khu vực đông dân cư, bệnh viện, công ty.
Và đã phát sinh một số ổ dịch lớn trong 14 ngày qua.
Cụ thể tại phường An Cư và An Nghiệp, quận Ninh Kiều có 167 ca, phường Trung Kiên và Thới Thuận.
Quận Thốt Nốt có 107 ca.
Thới và Thới An, quận Ô Môn có 288 ca.
Xã Trường Thành, huyện Thới Lai có 28 ca f.
Khoa thủy sản trường Đại học thành phố Cần Thơ có 13 ca.
Còn tại ba doanh nghiệp ở khu công nghiệp Thốt Nốt và Trà Nóc 1 có 67 ca.
Riêng doanh nghiệp thủy sản ở khu công nghiệp Trà Nóc 2 có 684 ca f.
Liên quan ở 7 quận huyện, trừ quận Cái Răng và Thốt Nốt.
Đến tối 8 tháng 11, Cần Thơ ghi nhận 400 ca F, trong đó 18 ca cộng đồng.
Còn lại trong khu phong tỏa cách ly tại nhà.
Khu cách ly tập trung kể từ khi dịch bùng phát đợt 4 đến ngày 8 tháng mười một.
Cần Thơ ghi nhận hơn 10 ca nhiễm, đã điều trị khỏi bệnh cho 6.594 người.
Địa phương này đã tiêm 904.300 liều vaccine phòng covid mười chín mũi một.
Và có 330.266 người đã tiêm đủ hai mũi.
Chuyển qua một thông tin khác.
Thưa quý vị, Hải Phòng trong một tháng vừa qua cũng ghi nhận số ca F0 tăng mạnh.
Điều này làm cho khu cách ly tập trung của thành phố Hải Phòng bị quá tải.
Không còn khả năng tiếp nhận thêm người cách ly mới.
Vì vậy, thành phố Hải Phòng đã đưa ra phương án cho F1 cách ly tại nhà.
Từ ngày 11 tháng 10 đến nay, Hải Phòng đã có 51 ca dương tính xuất hiện tại 11 trên 15 quận huyện.
Điều này dẫn đến số lượng ca F1 tăng nhanh làm thiếu hụt khu cách ly tập trung.
Việc thiết lập vùng cách ly y tế phong tỏa đang thực hiện ở nhiều khu dân cư.
Ảnh hưởng đến sản xuất kinh doanh và đời sống của nhiều hộ dân trong khu vực.
Trước tình hình trên, Chủ tịch UBND thành phố Hải Phòng Nguyễn Văn Tùng.
Chỉ đạo từ giờ ngày 9 tháng 11, thành phố sẽ thay đổi biện pháp bằng cách.
Thiết lập vùng cách ly y tế đối với từng hộ gia đình và áp dụng cách ly y tế đối với các trường hợp F1 tại nhà.
Chủ tịch ubnd xã phường thị trấn kiểm tra giả soát từng hộ gia đình có F1 nếu đủ điều kiện cách ly tại nhà.
Thì ban hành quyết định thiết lập vùng cách ly y tế đối với từng hộ gia đình và tổ chức cách ly y tế tại nhà.
Cùng với đó, địa phương tổ chức cung cấp lương thực thực phẩm với định mức hỗ trợ quy định là 45.000 đồng một người một ngày.
Trường hợp hộ gia đình không đủ điều kiện áp dụng cách ly tại nhà đối với các trường hợp F1 phải đưa vào khu cách ly tập trung.
Chính quyền địa phương vẫn quyết định việc thiết lập vùng phong tỏa đối với hộ gia đình, đối với các F2.
Chủ tịch ubnd các quận huyện tăng cường chỉ đạo, kiểm tra giám sát đối với các xã phường, thị trấn tổ chức triển khai thực hiện.
Trường hợp cần thiết thì quyết định thiết lập vùng cách ly y tế đối với nhiều hộ gia đình hoặc khu dân cư.
Sở Y tế được giao phối hợp với Sở Du lịch, Sở Xây dựng chưng dụng thêm khách sạn đủ điều kiện.
Và đề xuất chưng dụng khu nhà ở sinh viên làm khu cách ly tập trung thành phố.
Một thông tin đáng chú ý khác, tùy vào diễn biến dịch bệnh, các địa phương đã có điều chỉnh chống dịch phù hợp.
Trong đó có yêu cầu phải xét nghiệm COVID-19 khi vào địa bàn một số tỉnh thành.
Tại thành phố Đà Nẵng, người đến về Đà Nẵng từ các địa phương được xác định cấp độ 1, cấp độ 2.
Tự theo dõi sức khỏe và thực hiện phòng chống covid mười chín theo quy định hiện hành.
Đối với người đến về Đà Nẵng từ các địa phương được xác định cấp độ dịch ở cấp độ 3, cấp 4.
Và các vùng cách ly y tế phong tỏa phải có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS cov hai trong vòng 72 giờ.
Trước thời điểm đến Đà Nẵng bằng phương pháp RT PCR hoặc test nhanh kháng nguyên.
Trường hợp chưa có kết quả xét nghiệm nếu có nhu cầu vào thành phố.
Phải tự nguyện thực hiện tự trả phí xét nghiệm test nhanh kháng nguyên tại các chốt kiểm soát dịch.
Tại Đắk Lắk, các chốt kiểm soát dịch ở cửa ngõ ra vào tỉnh vẫn duy trì việc khai báo y tế, test nhanh để sàng lọc.
Hiện Đắk Lắk đã vượt mức 5.200 ca mắc và số ca nhiễm vẫn không ngừng tăng lên.
Tại Gia Lai hiện đang thực hiện kiểm soát các công dân về từ các tỉnh khác.
Theo các cấp độ để tránh nguy cơ lây nhiễm, bùng phát dịch bệnh trong cộng đồng.
Công dân đi về từ vùng dịch vào tỉnh Gia Lai ở mức độ 1 và 2 khi tới những chốt kiểm soát dịch.
Sẽ xuất trình giấy chứng nhận đã tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Và khai báo y tế sẽ được vào tỉnh.
Đối với công dân về từ vùng dịch ở cấp độ 3 và 4.
Phải xuất trình tiêm chủng hai mũi vaccine, có kết quả test nhanh âm tính với sars cov hai.
Khai báo y tế tại chốt kiểm soát dịch rõ ràng, sẽ hướng dẫn cách ly tại nhà theo quy định.
Thực hiện cách ly tập trung khi về Gia Lai đối với những công dân đi về từ vùng dịch cấp độ 4.
Chưa tiêm vaccine, không có nơi cư trú rõ ràng.
Tại tỉnh Bình Định không yêu cầu giấy xét nghiệm âm tính đối với người đến về tỉnh.
Tuy nhiên, các trường hợp về tỉnh đều phải khai báo y tế để địa phương quản lý theo dõi chặt chẽ.
Những trường hợp đã tiêm hai mũi vaccine nhưng từ các vùng dịch tp hcm và một số tỉnh phía Nam.
Phải thực hiện khai báo y tế để thông báo các địa phương giám sát, theo dõi sức khỏe tại nhà 7 ngày.
Các biện pháp phòng chống dịch hiện tại đang được điều chỉnh cho phù hợp với tình hình dịch bệnh tại mỗi địa phương.
Việc tuân thủ, chấp hành các quy định là việc rất cần thiết để ngăn chặn dịch lây lan.
Và giảm thiểu tối đa nguy cơ bùng phát đợt dịch mới.
Báo Sức khỏe và Đời sống sẽ tiếp tục cập nhật những thông tin dịch bệnh mới nhất để gửi tới quý vị khán giả.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.